Chào năm mới khi mà mọi người quây quần bên nhau cùng thưởng thức những món ăn, nói chuyện với nhau về những câu chuyện của một năm đã qua và những dự định cho một năm tới đây.
Những hình ảnh về ngày tất niên ý nghĩa này cũng đã liên tục được chia sẻ trên cộng đồng mạng, mang đến một không khí ấm áp, hương vị gia đình trước thềm năm mới.
Dạo quanh mạng xã hội trong những giờ vừa qua, không thể thiếu hình ảnh của những mâm cúng tất niên được trang trí đủ đầy, tươm tất và nhiều màu sắc.
Chia sẻ trên mạng xã hội, nhiều cư dân mạng đã bày tỏ cảm xúc phấn khích, sung sướng với thành quả khi đã cùng gia đình hay chính tự tay mình chuẩn bị mâm cơm ngày tất niên.
Sự đa dạng về vùng miền, địa phương cũng đã tạo ra sự phong phú về văn hóa ẩm thực Việt trong những ngày Tết này.
Tất niên là một trong những nghi thức Tết, với mỗi người sẽ có một năm cũ khác nhau, những câu chuyện khác nhau.
Do đó, tất niên được tổ chức trong sự hân hoan của mọi người khi được chia sẻ về câu chuyện của mình.
Và trên mạng xã hội, khi nhìn lại một năm qua đã làm được gì, nhiều cư dân mạng cũng đã có những bài viết chia sẻ rất thú vị khi tổng kết từ chính bản thân mình với các mục tiêu đặt ra.
Và dù có hoàn thành hay vẫn đang còn dang dở thì có lẽ với mỗi người đều là sự nỗ lực, cống hiến của chính mình.
Viết ra giấy, kẻ bảng hay thông qua một ứng dụng tổng kết và dù có là trong suy nghĩ.
Dù có những hình thức khác nhau, nhưng trong vài năm trở lại đây, việc cùng nhìn lại một năm đã qua.
Đã trở thành xu hướng nổi bật của giới trẻ vào dịp cuối năm để tự mình chiêm nghiệm, thấu cảm.
Với nhiều bạn trẻ, việc nhìn lại một năm không đơn thuần chỉ là một thói quen hay sở thích mà còn mang lại nhiều cảm xúc tích cực.
Bởi khi nhìn quãng thời gian đã đi qua, chúng ta ngày một biết ơn và trân quý những ngày tháng trong cuộc đời.
Vì sau tất cả, vẫn ở đây, vẫn mạnh mẽ và vẫn đang ngày một cố gắng trở thành một phiên bản tốt nhất của bản thân.
Cảm giác ngồi ngắm nghía lại kho ảnh năm cũ khiến tôi cảm thấy phấn chấn và yêu đời hơn, cũng như có thêm năng lượng cho tương lai.
Dù đó có là việc vui hay buồn thì khi nhìn lại, tôi vẫn thấy hạnh phúc vì đó là con đường tôi đã vượt qua trong năm cũ.
Từ những công việc đã làm, địa điểm đã đi qua, điều đã học được, cuốn sách đã đọc cho đến cả những thành tựu và tiếc nuối chưa làm được trong năm 2023 đều được tôi ghi lại một cách tỉ mỉ.
Và năm 2024, tôi chắc chắn sẽ phải làm được những điều hơn như vậy.
Ngày cuối cùng của năm là thời điểm rất thích hợp để chúng ta nhìn nhận xem sự nghiệp của mình đang tiến triển thế nào.
Đây là lúc ai cũng nên rà soát lại tất cả mọi thứ một cách trung thực nhất để tự nhìn nhận xem bản thân mình đã nỗ lực hoàn thành bao nhiêu, liệu có gì còn thiếu sót.
Và tất nhiên là đặt ra một kế hoạch nhiều hứa hẹn cho năm mới sắp đến.
Năm cũ qua với những điều vui.
Hoặc không vui những điều đã thực hiện được hay còn dang dở ở đó.
Thông điệp được rất nhiều cư dân mạng chia sẻ lúc này đó là mỗi người hãy xí xóa hết mọi lỗi lầm, chuyện buồn phiền trong năm cũ.
Và hãy trao cho nhau những lời chúc tụng, cầu mong cho một năm mới bình an và yên ấm hơn.
Những dòng trạng thái chào năm mới 2024, tạm biệt năm cũ 2023 cũng đã được nhiều cư dân mạng chia sẻ trong thời khắc ngày hôm nay.
Trải qua một năm, không phải là thấy thời gian trôi qua.
Mà là cảm nhận sự già đi của chính bản thân mình.
Đóng lại một năm cũ, mở cánh cửa cho một nửa yêu thương mới trong năm mới.
Năm 2024 có 366 ngày, mỗi ngày 24 giờ, mỗi giờ 60 phút, mỗi phút 60 giây.
Và trong tất cả thời gian ấy, tôi mong bạn là chính mình, đều vui vẻ, hạnh phúc.